Từ ngày 1 tháng 10 tới đây, các tổ chức cá nhân sẽ chỉ được phép gửi tin nhắn, thư điện tử, gọi điện thoại với mục đích quảng cáo khi được người sử dụng đồng ý trước về việc nhận quảng cáo.
Đó là một trong số những nội dung quan trọng của Nghị định số 91 quy định về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác mới được Chính phủ ban hành.
Người sử dụng các dịch vụ điện tử viễn thông sẽ được bảo vệ bằng 8 biện pháp chống ngăn chặn tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Trong đó, Chính phủ quy định rõ việc xây dựng, triển khai các hệ thống chống, ngăn chặn và xây dựng bộ tiêu chí nhận diện tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Nghị định cũng cho phép thực hiện theo dõi, giám sát, chia sẻ thông tin dữ liệu về nguồn phát tán tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Cơ quan quản lý nhà nước sẽ tiếp nhận, xử lý phản ánh về tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác, đồng thời giám sát hoạt động cung cấp dịch vụ quảng cáo qua tin nhắn, thư điện tử, gọi điện thoại.